Tại trụ sở Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga ở thủ đô Moscow, Đại hội Phụ nữ trẻ toàn Nga lần đầu tiên với chủ đề Phụ nữ và hoạt động chính trị xã hội diễn ra với sự tham gia của đoàn đại biểu Việt Nam là đoàn đại biểu quốc tế duy nhất do Phó Chủ tịch Thường trực Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam Hoàng Thị Ái Nhiên dẫn đầu tham dự. Đây là hoạt động do Viện Phát triển Xã hội Nhân văn Liên bang Nga tổ chức.
Đại hội tập trung thảo luận theo hai chủ điểm chính: phụ nữ và bạo hành, cơ chế và các biện pháp bảo vệ và sự tham gia của phụ nữ trẻ trong công tác thực tế xã hội, các định chế hỗ trợ.
Đoàn Phụ nữ Việt Nam tham gia đại hội với mong muốn có thêm cơ hội giao lưu, trao đổi, học hỏi lẫn nhau, đóng góp nhiều hơn nữa vào đời sống chính trị xã hội của mỗi nước, góp phần khẳng định vị thế và tiếng nói của phụ nữ trong xã hội, từng bước hiện thực hóa các mục tiêu phát triển bền vững đến năm 2000.
Bên lề đại hội, Việt Nam đã tổ chức triển lãm Nghĩa tình Việt Nam với ba chủ đề chính, gồm Chủ tịch Hồ Chí Minh, người khởi xướng tình hữu nghị hai nước Việt Nga, sự ủng hộ của Liên Xô trong sự nghiệp giải phóng dân tộc và vun đắp tình hữu nghị Việt Nga.